Công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội cho biết, quá trình điều tra mở rộng đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Đến thời điểm này, cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố 14 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc, đặc biệt làm rõ, lật tẩy nhiều chiêu trò đối phó tinh vi của các đối tượng.

cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố mười bốn đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc đặc biệt làm rõ lật tẩy nhiều chiêu trò đối phó tinh vi của các đối tượng
Đánh bạc lên tới 300 tỷ đồng. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng. Liên quan đến sự việc hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc nội trú trung học cơ sở Thanh Sơn dâm ô nhiều năm học sinh, Tòa án Nhân dân huyện Thanh Sơn, Phú Thọ đã trả hồ sơ vụ án của bị can Đinh Bằng My bị khởi tố về tội dâm ô đối với người dưới 16 tuổi cho Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp để điều tra bổ sung.
Trước đó, Công an huyện Thanh Sơn đã hoàn tất kết luận điều tra gửi đến Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Thanh Sơn và đề nghị truy tố đối với bị can Đinh Bằng My, nguyên hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc nội trú Trung học cơ sở Thanh Sơn về hành vi dâm ô đối với người dưới 16 tuổi.
Theo kết luận điều tra, trong khoảng thời gian cuối năm 2016 đến tháng 12 năm 2018, ông My nhiều lần gọi các nam sinh lớp 7, 8, 9 của trường lên phòng làm việc với lý do nhắc nhở vi phạm, hỏi thăm tình hình học tập, nhưng thực chất là thực hiện hành vi dâm ô với các học sinh.

Tra kiểm soát ma túy trên tuyến quốc lộ 4G của lực lượng công an huyện Mai Sơn. Những buổi tuần tra như thế này được thực hiện liên tục trong 20 giờ đồng hồ với sự tham gia của hơn 30 cán bộ chiến sĩ nhằm kịp thời phát hiện, kiểm tra, xử lý các phương tiện và đối tượng có biểu hiện nghi vấn phạm tội về ma túy.
Góp phần phòng ngừa ngăn chặn, không để ma túy thẩm lậu từ biên giới vào địa bàn, qua địa bàn Mai Sơn đi các tỉnh miền xuôi tiêu thụ.
Qua công tác nghiệp vụ cơ bản, lực lượng công an Mai Sơn xác định tuyến quốc lộ 4G là tuyến trọng điểm về ma túy, do vậy là thường xuyên mở các đợt cao điểm phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy trên tuyến.
Đặc biệt là trong cái tháng hành động phòng chống ma túy thì lực lượng công an Mai Sơn đã phối hợp với các lực lượng gồm cảnh sát giao thông, đồn công an Ớt tổ chức tuần tra phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy trên tuyến.
Và kết quả.
Đã triệt phá được nhiều đường dây, nhiều đối tượng mua bán, vận chuyển, tàng trữ ma túy trên tuyến.
Mai Sơn là địa bàn giáp danh với 6 huyện của tỉnh Sơn La, phía Nam giáp với nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Có hai tuyến quốc lộ 6 và 4G đi qua, nên đây được coi là địa bàn lý tưởng để các đối tượng trung chuyển ma túy đi nơi khác tiêu thụ, khiến cho tình hình an ninh trật tự diễn biến hết sức phức tạp, gây bức xúc trong nhân dân.
Trước tình hình trên, lực lượng chức năng huyện Mai Sơn đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động người dân khu vực giáp danh và khu vực biên giới chấp hành tốt chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Phối hợp cùng với Ban chỉ đạo 2968 các xã thị trấn chủ động nắm tình hình, giả soát lập hồ sơ giáo dục quản lý đối với người nghiện tại địa phương.